Gần 200 viên ma túy tổng hợp, một ô tô biển kiểm soát 29C 93176 và các tăng vật liên quan. Tòa án Nhân dân huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự đối với đối tượng Hoàng Văn Mạnh, trú tại tổ 15 thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, Yên Bái về tội trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 1 tháng 3 năm 2017, khi đi qua nhà bà Làn Thị Phủng ở tổ 6 thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Thấy trong nhà không có ai, Mạnh đã lấy trộm chiếc xe máy rồi mang bán lấy tiền tiêu xài.
Đến ngày 18 tháng 6 năm 2017, đối tượng Hoàng Văn Mạnh đã ra đầu thú tại công an huyện Lục Yên và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi của mình đối với Hoàng Văn Mạnh đã bị Tòa án Nhân dân huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Được sự phối hợp của lực lượng bảo vệ và quần chúng nhân dân, Công an phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Yên.
Ở 61 Đinh Lễ, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa là thủ phạm đã gây ra hai vụ trộm cắp xe máy tại bệnh viện tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Nguyễn Thị Yên đã khai nhận lợi dụng dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 ít người qua lại.
Lực lượng bảo vệ cũng lơ là trong việc trông coi.
Nguyễn Thị Yên đã đột nhập vào nhà xe lấy cắp xe máy, sau đó đưa ra ngoài nhờ thợ sửa khóa đánh lại chìa khóa rồi mang đi tiêu thụ.
Trước đó ngày 28 tháng 8, cũng với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Yên đã gây ra một vụ trộm cắp xe máy khác tại bệnh viện.
Thì các loại tội phạm cũng hoạt động ngày càng tinh vi và liều lĩnh hơn.
Tại Nghệ An, Công an huyện Đô Lương vừa bắt giữ hai đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản qua hình thức bảo kê gặt lúa.
Đối tượng Lê Văn Lý và Nguyễn Quang Cảnh cùng chú tại xã Hiểm Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị lực lượng công an bắt về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Lý và Cảnh đều nghiện ma túy và là đối tượng côn đồ trên địa bàn.
Vào cuối tháng 8 vừa qua, khi địa phương vào mùa gặt, Lý và Cảnh bàn nhau để tổ chức hoạt động bảo kê gặt lúa.
Theo đó, hai đối tượng này đã gặp các chủ máy gặt thuê và yêu cầu nộp tiền nếu muốn hoạt động trên địa bàn.
Mỗi xào lúa, chủ máy gặt phải nộp 30.000 đồng.
Tinh vi hơn, hai đối tượng đã tự soạn thảo một hợp đồng để gây sức ép cho chủ máy gặt.
Được biết Lê Văn Lý đã có 4 tiền án về hành vi trộm cắp và chống người thi hành công vụ.
Ra tù chưa đầy một năm, Lý đã lôi kéo nhiều đàn em để tiến hành nhiều hoạt động phạm pháp trên địa bàn.
Trong hoạt động bảo kê máy gặt lúa, nếu các nạn nhân không có tiền trả.
Bọn chúng đòi chiếm đoạt số lúa thành phẩm.

Trên chỗ máy đang làm, em hỏi máy này có phải máy của nhà không?
Người ta, ông Minh lái máy khi nào mình gật đầu.
Khi họ gặt xong đám ruộng 363.
Thì cái bà chủ ruộng bà mới nói là không có tiền trả.
Em bảo là bà mình không được, nếu mà không có tiền trả cho máy thì bà phải để lưu lại.
Những năm gần đây, nông dân Nghệ An đã đẩy mạnh ứng dụng công nghệ trong sản xuất để giải phóng sức lao động.
Lợi dụng việc người ở tỉnh khác.
Đến gặt thuê, một số nơi xảy ra tình trạng đối tượng côn đồ đe dọa.
Yêu cầu chủ máy gặt nộp tiền mới được hoạt động.
Công an Nghệ An đã chỉ đạo các đơn vị địa phương thường xuyên thông báo đến người dân và các chủ phương tiện.
Nếu xuất hiện tình trạng trên thì báo ngay cho cơ quan công an.
Các đối tượng có hoạt động bảo kê sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật.
Đây là số liệu mới được thống kê từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an trong chiều qua ngày 4 tháng 9.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an về tình hình giao thông ngày 4 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông, làm chết 22 người, bị thương 16 người.
Trong đó toàn bộ là các vụ tai nạn giao thông đường bộ, đường thủy nội địa, đường sắt không xảy ra tai nạn giao thông.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ từ mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 75 vụ tai nạn giao thông, làm chết 58 người, bị thương 58 người.
Giao thông đường bộ chiếm tỷ lệ lớn trong các vụ tai nạn giao thông.
Cũng như số người thiệt mạng và bị thương, 74 vụ, làm chết 58 người, bị thương 56 người.
Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong 3 ngày nghỉ lễ đã tập trung xử lý hơn 9.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tạm giữ 65 xe ô tô, gần 1 xe mô tô, tước hơn 600 giấy phép lái xe.
Theo đánh giá chung, tình hình trật tự an toàn giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Được đảm bảo, cơ bản đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Vào 7 giờ 30 phút sáng nay ngày 5 tháng 9, lễ khai giảng năm học mới đã được đồng loạt tổ chức.
Ở các trường học trên khắp cả nước.
Để đảm bảo cho ngày lễ khai giảng được an toàn, các lực lượng chức năng đã bố trí phân luồng.
Tại các điểm ùn tắc, đặc biệt là tại các cổng trường trên địa bàn.
Theo ghi nhận trong ngày hôm nay, tại những địa điểm thường xuyên xảy ra ùn tắc giao thông.
Trong giờ cao điểm, các lực lượng chức năng như lực lượng công an, dân quân.
Thanh niên tình nguyện đã phối hợp với cảnh sát giao thông phân luồng từ sớm.
Nên tình trạng ùn tắc đã không xảy ra tại đây.
Tại thành phố Hà Nội, để đảm bảo an toàn giao thông cho ngày khai giảng hôm nay.
Quân số của công an các phường được lệnh ứng trực làm nhiệm vụ hỗ trợ cho cảnh sát giao thông.
Phân luồng, hướng dẫn giao thông tại các tuyến phố, khu vực cổng trường học.
Gần 400 nút giao thông trọng điểm cũng như hơn 90 tuyến giao thông huyết mạch của thành phố.
Đều có lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Sau khi lễ khai giảng kết thúc, theo ghi nhận của phóng viên.
Tại các điểm trường trên cả nước, tình hình trật tự an toàn giao thông đã được duy trì tốt.
Không xảy ra ủn tắc.
Cũng trong tháng 9 này, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ triển khai tháng cao điểm an toàn giao thông.
Cho học sinh đến trường.
Các trường học sẽ đẩy mạnh giáo dục quy định về an toàn giao thông cho học sinh.
Chỉ đạo việc ký cam kết chấp hành quy định an toàn giao thông giữa nhà trường.
Gia đình và học sinh, phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông khu vực cổng trường học.
Thưa quý vị, một thông tin về thời tiết mà chúng tôi mới cập nhật.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày hôm nay năm tháng 9.
Lại xuất hiện áp thấp nhiệt đới hoạt động trên vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines.
Vào hồi 13 h ngày năm tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Lưu Dông khoảng 220 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày sáu tháng 9, vị trí tâm bão cách tỉnh Phúc Kiến Trung Quốc khoảng 410 km về phía đông nam.